Thống kê trên cổng tiêm chủng quốc gia cho biết, đến 13 giờ ngày 23 tháng 10, cả nước đã tiêm được trên 72,2 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Theo hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, được chỉ định tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên, mỗi người được tiêm hai mũi cách nhau 2 đến 4 tuần.
Đặc biệt là có thể sử dụng vaccine Hayat Vax để tiêm mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 vaccine Sinopharm.
Tây Ninh, Quảng Bình ghi nhận thêm nhiều F0, Tây Ninh thêm 118 ca dương tính với SARS-CoV-2, Quảng Bình thêm 6 ca mắc COVID-19, trong đó 4 ca là người về từ vùng dịch.
Và cũng trong sáng nay, CDC Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn để tìm người liên quan đến một quán cắt tóc tại quận Đống Đa.
Liên quan đến trường hợp bệnh nhân dương tính mới được phát hiện trên địa bàn quận Đống Đa vào sáng ngày 23 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội thông báo tìm người đến hair salon.
Mẹ ớt tại số 36A Trần Quang Diệu, Đống Đa, Hà Nội từ ngày 8 tháng 10 đến ngày 22 tháng 10 năm 2021.
Người đến địa điểm trên tự cách ly, hạn chế tiếp xúc và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn hoặc trạm y tế phường Ô Chợ Dừa.
trung tâm y tế quận đống đa theo số điện thoại hai trăm bốn mươi ba năm trăm sáu mươi hai năm nghìn năm trăm tám mươi một trung tâm kiểm soát bệnh tật tp hà nội chín trăm sáu mươi chín tám mươi hai một trăm mười một

Ubnd tỉnh Bình Dương đã ban hành công văn về việc thực hiện các biện pháp tạm thời thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, bắt đầu thực hiện từ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 10.
Ubnd tỉnh Bình Dương quy định việc mở cửa các hoạt động và lưu thông theo vùng cấp độ dịch gồm cấp 1 màu xanh nguy cơ thấp, cấp 2 màu vàng nguy cơ trung bình, cấp 3 màu cam nguy cơ cao và cấp 4 màu đỏ nguy cơ rất cao.
Đối với các nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất, doanh nghiệp được mở cửa trở lại hoạt động ở tất cả các vùng, nhưng phải xây dựng kế hoạch hoạt động kèm theo phương án phòng chống dịch và tự chịu trách nhiệm triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Việc kinh doanh nhà hàng quán ăn được hoạt động bình thường, phục vụ tại chỗ ở các vùng cấp độ 1.
Tuy nhiên, tất cả các vùng khi mở bán đều phải đảm bảo 5K, triển khai các biện pháp phòng dịch như.
Hạn chế số lượng người bán mua cùng một thời điểm, quét mã QR, tiêm vaccine, xét nghiệm.
Ở vùng cấp độ 4 chỉ cho phép bán mang đi, giao hàng hoặc hạn chế số lượng.
Vào tối ngày hôm qua, ngày 22 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Có báo cáo liên quan đến 2 ca dương tính virus SARS-CoV-2 ngoài cộng đồng.
Đó là bệnh nhân nam làm ở khoa khám bệnh đa khoa tại bệnh viện 108.
Và vợ là dược sĩ bán thuốc tại hiệu thuốc Anh Thư số 9 đường Thông Phong.
Phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa, Hà Nội.
Hiện Ubnd phường Giáp Bát, quận Hoàng Mai đã phong tỏa tạm thời.
Và lấy mẫu xét nghiệm các hộ dân ở ngõ 67 Giáp Bát có khoảng 150 người.
Đồng thời, ubnd phường Quốc Tử Giám, quận Đống Đa cũng đã phong tỏa hiệu thuốc Anh Thư.
Tại số 9 phố Thông Phong.
Liên quan đến 2 ca F trên, bệnh viện 108 đã xét nghiệm 320 trường hợp là F1.
Và có liên quan đến bệnh nhân, kết quả đều âm tính.
Vào tối ngày 22 tháng 10, Ủy ban nhân dân phường Giáp Bát đã phát thông báo khẩn.
Ra soát những người đến các địa điểm liên quan đến hai ca dương tính.
Từ ngày 16 tháng 10 cho đến ngày 22 tháng 10.
Cụ thể, cửa hàng tạp hóa số 67 đường Giáp Bát, hàng rau trước số nhà 6868A đường Giáp Bát.
Hàng thịt số nhà 89 đường Giáp Bát.
Chủ động thực hiện tốt mục tiêu kép vừa đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Vừa tiếp tục tập trung công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Từ tháng 10 cho đến nay, phát huy tinh thần sung kích sáng tạo.
Đoàn viên thanh niên công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vừa tập trung làm tốt nhiệm vụ chuyên môn.
Vừa thực hiện kế hoạch tăng cường lực lượng đoàn viên cho 8 xã ngoại thành.
Tổ chức tuần tra đảm bảo an ninh trật tự vào ban đêm các ngày nghỉ cuối tuần.
Giờ một ngày cuối tuần, tổ tuần tra của công an xã và dân quân xã Vĩnh Ngọc.
Có sự tăng cường của đoàn viên các đội nghiệp vụ thuộc công an thành phố Nha Trang.
Bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ.
Địa bàn tuần tra là trên tất cả các tuyến đường liên thôn, liên xã trên địa bàn.
Nhiệm vụ tuần tra là kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó là đẩy mạnh tuyên truyền, nhắc nhở bà con trong xã thực hiện nghiêm.
Các biện pháp phòng chống dịch, không tụ tập đông người.
Với lực lượng nòng cốt là đoàn viên thanh niên công tác tại các đội nghiệp vụ.
Thuộc khối cơ quan cảnh sát điều tra và đội cảnh sát giao thông trật tự.
Thì định kỳ vào đêm thứ sáu và thứ bảy hàng tuần.
Chúng tôi sẽ thành lập tổ công tác hỗ trợ tuần tra kiểm soát.
Luân phiên trên địa bàn các xã, đảm bảo tuần tra khép kín địa bàn.
Kịp thời phát hiện và bắt xử lý các đối tượng hoạt động phạm tội.
Phát hiện và xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm giao thông đường bộ là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến tai nạn giao thông. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng đã chú trọng.
Tuyên truyền, đồng thời yêu cầu người dân chấp hành nghiêm.
Các quyết định của địa phương trong công tác phòng chống dịch.
Đảng ủy, ủy ban cũng đánh giá cao và ghi nhận kết quả của kết hợp.
Trong đó là đẩy mạnh tuần tra kiểm soát khép kín, kết hợp phòng chống dịch.
Covid-19 trên địa bàn 8 xã, trong đó có xã Vĩnh Ngọc.
Tổ tuần tra xã Phước Đồng, quá trình tuần tra làm nhiệm vụ.
Tổ tuần tra đã phát hiện xử lý khá nhiều trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Và các quy định phòng chống dịch như không đội mũ bảo hiểm khi đi xe máy.
Đi xe máy vào đường ngược chiều, không đeo khẩu trang ở nơi công cộng.
Thậm chí một số trường hợp người dân không đeo khẩu trang.
Tập trung ăn nhậu ngay trên đường giao thông, tổ chức đánh bài trong quán nước.
Tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán, một số trường hợp đã bàn giao cho chính quyền địa phương.
tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán một số trường hợp đã bản giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định
tổ tuần tra đã yêu cầu giải tán một số trường hợp đã bản giao cho chính quyền địa phương xử lý theo quy định
Sau một thời gian dài quyết liệt thực hiện nhiều biện pháp, tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Ở tỉnh Khánh Hòa nói chung, thành phố Nha Trang nói riêng về cơ bản đã được kiểm soát.
cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh hiện ở mức nguy cơ trung bình

Tuy nhiên, một bộ phận người dân hiện nay lại có tâm lý chủ quan, lơ là thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch. Việc tăng cường tuần tra phòng ngừa các hành vi vi phạm pháp luật.
Kết hợp với tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch của đoàn thanh niên công an thành phố Nha Trang.
Là rất cần thiết, vừa đảm bảo tốt an ninh trật tự, vừa góp phần nâng cao ý thức phòng chống dịch trong nhân dân.